Tối 30 tháng 4, hàng vạn người đã đổ về biển Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Tham gia Liên hoan du lịch Đồ Sơn miền Di sản hai nghìn hai mươi.
Đây là hoạt động chào mừng 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước và kỷ niệm 64 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Đồng thời bắt đầu mùa du lịch biển Đồ Sơn năm 2020.
Đêm hội liên hoan du lịch Đồ Sơn miền di sản gồm 3 chương.
Đồ Sơn rồng trầu ngọc quý, Đồ Sơn hội tụ miền di sản, Đồ Sơn xin chào.
Được nhiều nghệ sĩ nổi tiếng thể hiện.
Đăng cài các tiết mục nghệ thuật là những lời giới thiệu ngắn gọn.
Đầy ý nghĩa về tiềm năng, lợi thế vị trí địa lý, lịch sử, văn hóa, kinh tế xã hội của quận Đồ Sơn.
Đêm hội để lại nhiều ấn tượng thiện cảm trong lòng du khách.
Thiết thực góp phần quảng bá hình ảnh du lịch biển Đồ Sơn, du lịch Hải Phòng.
Và tạo ấn tượng về một thắng cảnh sôi động, thân thiện và an toàn đối với du khách trong và ngoài nước.
Năm 2019, quận Đồ Sơn phấn đấu đón hơn 2,5 triệu lượt du khách, doanh thu từ du lịch đạt hơn 1.000 tỷ đồng.